Trước thông tin tình trạng đốt phá rừng đang diễn ra rất nghiêm trọng ở các tiểu khu 704, 703 và 701.
Lâm phần công ty lâm nghiệp EAK và một số diện tích thuộc công ty lâm nghiệp Grongbong tỉnh Đắk Lắk.
Chính quyền hai huyện này cùng đại diện Chi cục Kiểm lâm tỉnh đã tổ chức họp khẩn ngay tại một phân trường bảo vệ rừng.
Để bàn về biện pháp ngăn chặn.
Thống kê sơ bộ tại lâm phần của công ty lâm nghiệp EAK từ đầu mùa khô 2019-2020 đến nay.
Đã có trên 30 hectare bị cưa hạ và đốt phá trắng.
Tại công ty lâm nghiệp Crong Bông có trên 8 hectare cũng trong tình trạng tương tự.
Đến nay, tình trạng này vẫn đang diễn biến phức tạp nhằm lấn chiếm đất làm nương rẫy.
Đại diện các hộ dân thôn Ea Rớt, xã Cư Pui dự họp thừa nhận có việc chặt phá rừng và cho biết.
Có nhiều người ở các địa phương khác cũng tham gia, có những đối tượng trong tỉnh kết hợp với một số cá nhân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh lên thu mua diện tích lớn đất rừng làm trang trại.
Đại diện chính quyền hai huyện yêu cầu người dân dừng ngay lập tức các hành vi phá rừng.
Đồng thời cho biết sẽ có biện pháp để trồng lại rừng trên những diện tích bị phá.